Vâng ạ, trong bối cảnh cả nước gồng mình chống dịch, chung tay và san sẻ với những vùng có dịch.
Những lực lượng tuyến đầu với tinh thần đoàn kết để chiến thắng.
Thì cũng có không ít đối tượng như là Võ Kim Liên ở tỉnh Vĩnh Long.
Hành vi thì không chỉ dừng lại ở việc thông tin sai sự thật khiến nhân dân hoang mang.
Mà thậm chí còn là lợi dụng bối cảnh dịch bệnh để phục vụ mục đích cá nhân, trục lợi cho bản thân.
Thiết nghĩ đã đến lúc chúng ta cần có những chế tài xử lý mạnh tay hơn đối với những hành vi này.
Để dư luận không bị hoang mang, góp phần hiệu quả hơn trong công tác phòng chống dịch hiện nay.
Vừa qua, đại biểu Trần Hoàng Ngân, đoàn thành phố Hồ Chí Minh đã gửi lời cảm ơn chân thành.
Tới chính quyền các địa phương và nhân dân cả nước hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh trong tâm dịch.
Mỗi cá nhân, mỗi tập thể, mỗi địa phương đều kề vai sát cánh cùng với thành phố Hồ Chí Minh.
Sẻ chia những khó khăn, đồng lòng ứng phó dịch bệnh.
Cả nước chung tay cùng nhau vượt qua đại dịch và những người tuyến đầu đang hy sinh hạnh phúc bản thân.
Vì bình yên, an toàn cho mỗi gia đình trước nguy cơ dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trải qua những ngày chống dịch Covid-19, nhiều căng thẳng, cam go và phức tạp.
Nhưng cũng từ trong gian khó đó, người dân thành phố chúng tôi cảm nhận sâu sắc sự quan tâm.
Sẻ chia ấm lòng, tình người, tình đồng chí.
Tình đồng bào từ người dân, doanh nghiệp mọi miền đất nước.
Có lẽ hơn lúc nào hết và hơn ai hết, đội ngũ y bác sĩ, nhân viên trong ngành y tế, công an, quân đội.
Và những người tham gia vào tuyến đầu của công tác phòng chống dịch bệnh phức tạp này.
Là nguồn cảm hứng của tinh thần đoàn kết, của tình yêu thương, tiếp thêm sức mạnh và niềm tin.
Góp phần cùng cả hệ thống chính trị và cộng đồng quyết tâm đẩy lùi dịch Covid-19.
Ổn định cuộc sống.
Tiếp tục phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Thế nhưng, đã và đang có không ít những đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Để thực hiện các hành vi trục lợi, tung tin giả về tình hình dịch bệnh.
Giả mạo cơ quan chức năng, đánh lừa người dân vì mục đích động cơ cá nhân.
Mới đây nhất, vào ngày 29 tháng 7, Bộ Y tế đã chính thức cảnh báo trang thông tin.
Đã mạo danh.
Cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế, tung tin xin được trợ cấp vaccine phòng chống dịch covid mười chín.
Và kêu gọi người dân đăng ký tiêm phòng dịch.
Không chỉ có thế, đã và đang có nhiều hành vi trục lợi, vi phạm đáng lên án.
Trong bối cảnh toàn dân cả nước chung tay chống dịch hiện nay.
Sớm sơ kết đánh giá việc xét xử các trường hợp vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch Covid 19.
Để đưa ra chế tài xử lý mạnh hơn, kịp thời hơn.
Nhằm răn đe và nâng cao nhận thức của cộng đồng, xử lý nghiêm các trường hợp.
Thông tin sai lệch gây hoang mang trong xã hội.
Bởi lẽ trong cuộc phòng chống dịch Covid-19.
Thì nhận thức của mỗi cá nhân là chìa khóa quan trọng để ngăn chặn và kiểm soát tốt dịch bệnh.
Cùng với an sinh xã hội, cần phải chú trọng bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Đại dịch Covid-19 sẽ dẫn đến hệ lụy không nhỏ, tác động đến an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Tình trạng mất việc làm, giảm thu nhập sẽ có nguy cơ và sẽ là nguyên nhân.
Để dẫn đến tội phạm vi phạm pháp luật gia tăng. Do đó cần quan tâm để xử lý sớm vấn đề này.
Trong những giai đoạn trước khi có dịch, các hành vi vi phạm trục lợi từ dịch bệnh.
Đã được cơ quan chức năng xử lý nghiêm minh. Và trong bối cảnh hiện nay, hơn lúc nào hết.
Mỗi người dân bên cạnh ý thức phòng dịch an toàn theo khuyến cáo.
Cần tỉnh táo trước những thông tin giả mạo, không chính xác.
Góp phần ngăn chặn những hành vi trục lợi, vi phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong mùa dịch.